Vậy thì có một cái số những cái phương pháp họ điều trị, họ sử dụng những cái việc thảo, những cái thảo dược, những cái thảo mộc như vậy.
Hoặc là trong quá trình ăn uống các thực phẩm như vậy thì nó cũng không có giúp cho việc điều trị được hiệu quả, đúng không ạ?
Vâng, tôi cũng xin chia sẻ với các quý vị khán giả là.
Thực chất là không có một cái loại thuốc nào mà làm tan sỏi được.
Khi mà đã hình thành một viên sỏi kích thước lớn. Đấy.
Thuốc thì là chỉ là hỗ trợ thôi, hỗ trợ cái phương pháp điều trị can thiệp thôi.
Cho nên là chúng ta không nên tin tưởng quá nhiều vào điều trị bằng thuốc.
Đôi khi đó cũng chính là những cái thông tin mà người bệnh họ hay tìm hiểu trên các trang mạng xã hội hay chính những cái trang web.
Mà có thể là không được kiểm chứng.
Đột phá công nghệ trong điều trị sỏi thận, sỏi tiết niệu.
Không cần mổ, không đau, không nằm viện vẫn sạch sỏi.
Chỉ dùng sóng điện từ tác động làm.
Sỏi tan thành những vụn sỏi nhỏ rồi từ từ trôi theo đường nước tiểu đi ra ngoài.
Hầu như không tổn hại đến thận, mức độ ảnh hưởng nhỏ hơn
Ngược lại, mổ mở lấy sỏi có thể gây mất đi hơn 30% chức năng thận.
Đó chính là những ưu điểm tuyệt vời của phương pháp tán sỏi ngoài cơ thể.
Tại Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc, người bệnh được tán sỏi ngoài cơ thể với bàn tay vàng.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Huy Huyên.
Dàn máy tán sỏi đời mới nhất, công suất cao, định vị chuẩn xác, giúp làm tan mọi loại sỏi.
Đặc biệt, mức chi phí vô cùng hợp lý vì Thu Cúc áp dụng bảo hiểm y tế đúng tuyến, thông tuyến và trái tuyến theo quy định.
Ngoài ra, còn liên kết với hầu hết các hãng bảo hiểm bảo lãnh hiện nay.
Tán sỏi ngoài cơ thể rất hiệu quả với các trường hợp sỏi thận nhỏ hơn 2 cm, sỏi niệu quản ở vị trí 1/3 trên và nhỏ hơn 1,5 cm.
Gọi ngay 1900 558896 để được tư vấn và đặt lịch tán sỏi ngoài cơ thể nhanh chóng.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Thu Cúc.
Chăm sóc sức khỏe trọn đời cho bạn.